Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 giờ 45 phút ngày 4 tháng 1 năm 2022, tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì, phối hợp với Công an huyện Đô Lương, đồn biên phòng Phúc Sơn, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh, sinh năm 1995, trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm sinh năm 2002 cùng trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình, sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10.000 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và chôn dưới gốc cây cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.